Hiện có rất nhiều người đã tìm đến với yoga để chăm sóc sức khỏe cho bản thân.
Đây là một bộ môn phù hợp với nhiều lứa tuổi, cả phụ nữ và nam giới đều có thể tập để rèn luyện sức khỏe.
Tuy nhiên, cần phải hiểu rõ, yoga chỉ giúp cải thiện và hỗ trợ điều trị bệnh.
Chứ không phải là phương pháp để chữa bệnh như là nhiều người vẫn lầm tưởng.
Đôi khi tập sai phương pháp còn mang lại tác dụng ngược.
Yoga giúp cải thiện, hỗ trợ rất nhiều trong việc điều trị một số các bệnh lý như đau cổ.
Vai, đau khớp, lưng và nhất là giảm căng thẳng, giúp cho tinh thần của người tập trở nên thoải mái hơn.
Yoga ngày càng phổ biến và được nhiều người lựa chọn để chăm sóc và rèn luyện sức khỏe.
Tôi đến tập yoga này là để coi như là tăng cường sức khỏe với cả thể lực, xương khớp.
Đến đây thì tinh thần nó cũng thoải mái, vui vẻ, hoạt bát hơn.
Tập yoga.
Một cái môn mà tôi cũng rất ưa thích.
Bản thân tôi nó cũng bị thoái hóa đốt sống cổ và đau cái vùng thắt lưng.
Mỗi một lần tập thì tôi thấy cái cơ thể người nó cũng có những cái tiến triển, có thể nói là hàng ngày.
Tuy nhiên, một số người vẫn lầm tưởng yoga có tác dụng chữa bệnh.
Chính vì thế, khi có bệnh họ đã từ chối điều trị theo phác đồ của bác sĩ.
Mà chỉ tập yoga và xem đó như là cách để chữa bệnh.
Quan niệm này là hoàn toàn sai lầm.
Mà nói là yoga có thể chữa khỏi được bệnh thì cái đấy là không có.
Mà yoga chỉ cải thiện thôi, chỉ cải thiện cho mọi người thôi.
Ví dụ như đau lưng, đau cổ vai gáy, ok, cải thiện rất tốt.
Tức là mọi người sẽ giảm những cái cơn đau đi.
Một số những người như mắc bệnh trầm cảm, trầm cảm sau sinh.
Hoặc là trầm cảm trong cuộc sống, quá nhiều áp lực giúp người ta bị mệt mỏi.
Thì người ta tìm đến yoga.
Yoga phù hợp cho mọi lứa tuổi.
Cả nam giới hay phụ nữ đều có thể tập để chăm sóc sức khỏe.
Nhưng lưu ý là cần tập yoga theo hướng dẫn của giáo viên, huấn luyện viên.
Không nên tự ý tập, vì khi tập sai động tác.
Rất có thể sẽ mang lại tác dụng ngược, gây hại cho sức khỏe.